các chuyên gia cho rằng có nhiều khả năng xảy ra do biến đổi khí hậu giới chức brazil lo ngại số người thiệt mạng có thể sẽ tiếp tục tăng
tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai
bắc bộ nhiều mây có mưa vài nơi trưa chiều trời nắng riêng khu vực tây bắc có nơi nắng nóng
trung bộ có mây có mưa rào vài nơi gió đông đến đông nam cấp hai cấp ba
nam bộ có mây ngày nắng nóng chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi

bắc bộ giải rác gió đông nam đến đông cấp hai cấp ba nhiệt độ thấp nhất hai mươi một hai mươi bốn độ nhiệt độ cao nhất hai mươi tám ba mươi một độ có nơi trên ba mươi một độ

các tỉnh từ đà nẵng đến bình thuận có mây có mưa rào vài nơi gió đông đến đông nam cấp hai cấp ba nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi ba hai mươi năm độ
các tỉnh từ đà nẵng đến bình thuận có mây có mưa rào vài nơi gió đông đến đông nam cấp ba nhiệt độ cao nhất ba mươi ba mươi ba độ

Khí hậu, giới chức Brazil lo ngại số người thiệt mạng có thể sẽ tiếp tục tăng. Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai. Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, riêng khu vực Tây Bắc có nơi nắng nóng. Trung Bộ có mây, có mưa rào vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3. Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi. Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết.
Các khu vực trên cả nước. Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, riêng khu vực Tây Bắc có nơi nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi dưới 20 độ, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, riêng khu Tây Bắc 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ. Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, riêng đồng bằng ven biển đêm có mưa, mưa nhỏ rải rác, gió đông nam đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 21 đến 24 độ, nhiệt độ cao nhất 28 đến 31 độ, có nơi trên 31 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây có mưa vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ. Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình
Thuận, có mây, có mưa rào vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất 30 đến 33 độ. Khu vực Tây Nguyên có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ. Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ. Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai hai mươi bảy tháng ba
17 tháng 3, mời quý vị và.